Trong khuôn khổ chuyến thăm và làm việc tại Việt Nam, Phó Chủ tịch Quốc hội Cộng hòa Liên bang Đức Edgar Bullmann.
Cùng các thành viên trong đoàn đã có buổi làm việc với lãnh đạo Ban chỉ đạo Tây Nam Bộ tại thành phố Cần Thơ.
Tại buổi tiếp, Phó trưởng Ban chỉ đạo Tây Nam Bộ Nguyễn Quốc Việt cho biết.
Chính phủ Việt Nam thời gian qua triển khai nhiều giải pháp nhằm ứng phó hiệu quả với tình hình biến đổi khí hậu trên phạm vi cả nước.
Việt Nam cũng kêu gọi phía Đức tiếp tục hỗ trợ nâng cao năng lực lập quy hoạch phát triển vùng.
Hỗ trợ cho tăng trưởng xanh cho vùng đồng bằng sông Cửu Long vốn có rất nhiều tiềm năng nhưng còn thiếu nguồn lực.
Còn nhiều cản trở trong khi Cộng hòa Liên bang Đức vốn đi đầu trong lĩnh vực này.
Về phần mình, Phó Chủ tịch Quốc hội Cộng hòa Liên bang Đức đánh giá cao vai trò của vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Về sản xuất lương thực và xuất khẩu gạo ra thế giới.
Đồng thời rất ấn tượng với những kết quả đã đạt được từ các dự án quản lý vùng ven biển.
Phó Chủ tịch Quốc hội Cộng hòa Liên bang Đức cũng quan tâm đến các dự án chống biến đổi khí hậu ở đồng bằng sông Cửu Long.
Đang kêu gọi hỗ trợ và muốn tìm hiểu rõ thêm các vấn đề như thứ tự ưu tiên của các dự án.
Giải pháp thực hiện, cách giải quyết các xung đột về lợi ích.
Do đó đòi hỏi có sự tham gia nghiên cứu của các nhà khoa học trong nước và ngoài nước.
Sự tham gia của nhiều quốc gia trên thế giới.